Xử lý vụ án theo quy định của pháp luật. Còn liên quan đến vụ án gây rúng động dư luận xảy ra hồi tháng 2 năm 2019 tại Đà Nẵng, cha sát hại con gái ruột rồi ném xác phi tang xuống sông Hàn. Sau 4 tháng được tự do, do không đủ bằng chứng kết tội, cho đến nay, người cha nhẫn tâm này đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam. Chỉ vì bực tức liên quan đến tình cảm cá nhân với một người phụ nữ Hàn Quốc, vào ngày 1 tháng 2 năm 2019, Bùi Văn Hời, 34 tuổi, quê tỉnh Thái Bình, đã nhẫn tâm bóp cổ con gái cho tới chết rồi ném xác phi tang xuống sông Hàn.
Nóng giận bộc phát vậy thôi. Mình cũng đâu có gì đâu, cứ nghĩ đến chuyện gia đình nọ kia, nghĩ ức hận.
Vụ việc đã được công an thành phố Đà Nẵng điều tra làm rõ, bắt giữ được Hời. Tuy nhiên, bằng chứng quan trọng của vụ án là thi thể nạn nhân dưới sông Hàn vẫn không được tìm thấy sau nhiều nỗ lực.
Đến ngày 7 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp không phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Bùi Văn Hời. Đối tượng được thả tự do dù đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Quyết tâm không để đối tượng phạm tội nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục tổ chức điều tra để thu thập chứng cứ.
Bùi Văn Hời lúc này được một người chủ cơ sở sửa xe ở quận Cẩm Lệ giúp đỡ, tạo nơi ăn chốn ở và nơi làm việc. Suốt thời gian này, cảm giác tội lỗi luôn đè nặng lên tâm trí Hời. Bùi Hời cũng có khóc và hỏi tôi là để có muốn có lập cái bàn thờ cho con của nó Bùi Hời là sao. Có biểu hiện là buồn bã và cũng có khóc lóc và ăn năn hối cải.
Sự dằn vặt đó đã như một lời thú tội với bản thân mình về hành vi tàn nhẫn.
Thêm vào đó, với sự giúp đỡ của cảnh sát Hàn Quốc.
Cơ quan này đã tìm gặp người tình của Hời và được người này cho biết có nhận được một tin nhắn của Hời thông báo đã giết chết con gái.
Sau khi bổ sung những chứng cứ thu thập được trong quá trình hơn 4 tháng.
Ngày 29 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can và bắt giam đối với Bùi Văn Hời về hành vi giết người.
Như vậy, sau 4 tháng điều tra, bằng sự hỗ trợ của Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã chính thức bắt giữ Bùi Văn Hời.
Sự nỗ lực này thể hiện tinh thần đấu tranh quyết liệt, không để sót lọt tội phạm nguy hiểm gây ra những hành vi nghiêm trọng cho xã hội.
Liên quan đến vụ việc quán phở tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục bị tạt sơn chất bẩn gây hư hại tài sản khiến dư luận bất bình.
Vào ngày 5 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được 5 nghi phạm.
Trong đó, đối tượng Phạm Phong Phú sinh năm 1972, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh là đối tượng chủ mưu và chỉ đạo thực hiện.
Theo điều tra, Phạm Phong Phú sinh năm 1972, ngụ tại tp Hcm là chủ mưu chỉ đạo đàn em.
Lén cho rán vào phở và tạt chất bẩn vào quán phở Hòa nhằm khủng bố tinh thần của thực khách.
Gây mất uy tín của quán phở nhằm đòi nợ cho người em rể trong gia đình.
Năm đối tượng trên bị bắt giữ về các hành vi cưỡng đoạt tài sản, làm giả giấy tờ.
Buôn lậu và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan công an cũng đang làm rõ vai trò của một số đối tượng khác có liên quan.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào chiều qua đã thực hiện thực nghiệm hiện trường vụ án trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt do nhóm 4 đối tượng gây ra.
Vào khoảng 10 giờ ngày 5 tháng 8, công an thành phố Đà Lạt nhận được tin báo của bị hại.
Chỉ trong ít giờ đồng hồ đã xảy ra 3 vụ mất trộm xe máy cùng nhãn hiệu Yamaha trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Công an thành phố Đà Lạt đã điều tra, truy xét, truy tìm thủ phạm.
Qua camera an ninh, công an thành phố Đà Lạt đã xác định các đối tượng đi trên xe ô tô 61A 31581 màu trắng.
Gây ra các vụ trộm nói trên.
Các trinh sát đã mật phục lần theo dấu vết cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày.
Khi các đối tượng chạy xe đến nghĩa trang Xuân Thành, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Để lấy xe đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng là Nguyễn Văn Bình, chú tệ tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Mạnh Cường, Trần Văn Kiệt, chú tỉnh Bình Phước, Bùi Văn Trường Giang, chú tỉnh Bình Dương khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài nên đã cùng nhau lên kế hoạch thuê xe ô tô từ Bình Phước đến Đà Lạt.
Để trộm cắp xe máy kiếm tiền tiêu xài.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã thu hồi 3 xe máy, nhiều dụng cụ dùng để phá khóa.
Và ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Dễ phá khóa, dễ tiêu thụ.
Đây chính là những đặc điểm khiến xe máy luôn là tài sản dễ dàng bị mất trộm.
Nhất là tại những vùng nông thôn vắng vẻ, số vụ mất cắp càng cao.
Do người dân vẫn có thói quen đi xe máy ra đồng, để xe trên vệ đường và không có người trông coi.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng trộm cắp xe máy lưu động.
Dưới đây là khai nhận của Phùng Văn Quân, đối tượng là thủ phạm của hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân trong việc bảo quản tài sản của mình.
Phùng Văn Quân, sinh năm 1986 ở xã Đồng Tĩnh, Tam Dương, Vĩnh Phúc và Phan Thế Đắc, sinh năm 1981 ở xã Bàn Giản, Lập Thạch.
Hai đối tượng là thủ phạm vụ trộm cắp xe máy biển kiểm soát 88K1 16784 ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương vào cuối tháng 7 năm 2019.
Điều tra mở rộng, Quân khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện 17 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh.
Vĩnh Phúc. Đến ngày 3 tháng 8 năm 2019, công an huyện Tam Dương thu giữ 5 chiếc xe máy do các đối tượng trộm cắp trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Điều đáng nói ở đây là cả 5 chiếc xe trên đều của bà con nông dân dùng đi làm đồng để trên vệ đường.
Quân khai rằng đối tượng thường cùng đồng bọn đi xe máy đến các tuyến đường có cánh đồng rộng.
Khi thấy xe máy dựng ở vệ đường không có người trông coi thì sẽ sử dụng vam phá khóa để mở khóa điện của xe rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thì trong khi đó là tôi nhìn không thấy có chủ xe và lên quanh đấy thì cũng không có ai.
Thì tôi thấy thả trưởng lấy được thì tôi có đỗ đến, hai anh em đi xe đến thì đỗ xe xuống thì tôi có sang, tôi ngồi sang bên xe bên thì tôi chọc vào cái van vào ổ khóa đấy.
Thì tôi phá khoảng độ rơi tầm 5 giây thì được, thì ai thì tôi đề đi luôn.
Thực tế trong những năm qua, nhiều trường hợp bà con nông dân sử dụng xe.
Máy đi làm đồng nhưng bất cẩn không có biện pháp trông giữ đã bị trộm cắp.
Một số trường hợp khi làm xong việc lên đến bờ mới biết bị mất xe.
Mặc dù công an huyện Tam Dương đã có biện pháp tuyên truyền đến từng khu dân cư, nhưng thực trạng trên vẫn tồn tại.
Các đối tượng đều lợi dụng cái việc sơ hở của người dân trong việc đi làm đồng, khi đó rất vắng vẻ và không có người trông coi bảo quản tài sản.
Trong thời gian rất ngắn, đối tượng sử dụng cái vam phá khóa và thực hiện trộm cắp tài sản trong vòng từ.
3 đến 5 giây là đã hoàn thành cái việc trộm cắp và lấy tài sản của người dân.
Từ thực tế đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản xe máy này, chúng tôi.
Đề nghị người dân là hết sức cảnh giác trong cái việc đi làm đồng để bảo quản cái tài sản của mình.
Khóa cổ khóa càng để mà các đối tượng nó khó khăn trong cái việc trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm trộm cắp ngày càng tinh vi và manh động hơn.
Tuy nhiên, sự chủ quan bất cẩn của người dân cũng là một.
Trong những nguyên nhân tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm trộm cắp tài sản thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, người dân nói chung, bà con nông dân nói riêng.
Cần có ý thức cảnh giác, chủ động bảo quản tài sản của chính mình.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi mua bán trẻ sơ sinh đưa sang Trung Quốc.
Đối tượng Lò Thị Nguyệt sinh năm 1998, trú tại xã Triềng Ly, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ vào hồi 8 giờ ngày bốn tháng 8.
Khi đang bế theo một trẻ sơ sinh tìm đường vượt biên giới trái phép sang Trung Quốc.
Tại khu vực thuộc Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Qua khai thác bước đầu, Lò Thị Nguyệt khai nhận.
Được một người thông tin qua điện thoại lên Lạng Sơn liên lạc với mẹ bé trai mới sinh.
Có hộ khẩu thường trú tại thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Để nhận cháu bé và một số giấy tờ có liên quan tại một nhà nghỉ trên địa bàn huyện Cao Lộc.
Sau đó xuất cảnh trái phép đưa cháu bé sang tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc, giao cho một người Trung Quốc.
Nếu như chót lọt, Nguyệt sẽ nhận 15 triệu đồng tiền công.
Vì hiện nay vụ việc đang tiếp tục được lực lượng chức năng xác minh làm rõ.
Để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, nhiều đối tượng sử dụng các chiêu trò để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của người dân qua mạng xã hội hoặc là qua điện thoại.
Những chiêu trò thông báo trúng thưởng, nhận quà tặng từ nước ngoài.
Nộp tiền để xóa tên liên quan đến các vụ án buôn bán ma túy.
Hoạt động từ thiện, nhân đạo hay là lợi dụng mạng xã hội để tán tỉnh yêu đương rồi vay tiền.
Những thủ đoạn này tuy không mới, thế nhưng nhiều người vẫn sập bẫy.
Ngay sau đây mời quý vị cùng nhìn lại những thủ đoạn lừa đảo này.
Qua ghi nhận các vụ án xảy ra tại Quảng Ninh.
Đang thiếu thốn tình cảm nên khi có người khác giới làm quen trên mạng.
Bằng những lời đường mật, người phụ nữ này đã đồng ý qua lại.
Sau một thời gian quen biết, người đàn ông trên mạng nói muốn vay tiền làm ăn.
Và đưa ra mức lãi suất cao. Không ngần ngại, chị đã chuyển khoản cho vay.
Để tạo lòng tin, đối tượng vay ít một và sau đó mới vay nhiều.
Đến khi số nợ lên tới cả trăm triệu thì bỗng không có hồi âm.
Mọi thông tin đều bị khóa, liên lạc không được.
Thì nạn nhân mới vỡ lẽ là mình bị lừa.
Những cái tình huống này thì tôi thấy là cũng đã nhiều lần có đăng ở trên mạng cũng như là ở TV.
Nhưng thực ra thì khi mà kết bạn qua Facebook với một cái con người nó có thật.
Với một cái địa chỉ mà rất là rõ ràng trên Facebook thì mình cũng mất cảnh giác.
Thứ hai nữa là người ta rất là nhiệt tình trong cái việc là làm quen kết bạn.
Và thường xuyên nhắn tin liên tục, tạo cho mình một cái sự quan tâm.
Đồng thời là đồng ý là muốn có bạn bè để tâm sự.
Và thứ ba nữa là muốn có một cái việc kinh doanh nào đấy có thể thu nhập cao hơn.
Cho cái công việc đang làm của mình.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng vẫn là những chiêu trò không mới.
Để tạo niềm tin, các đối tượng thường chủ động gọi điện thoại, nhắn tin làm quen với các nạn nhân.
Chỉ cần ai nhẹ dạ cả tin thì sẽ chuyển tiền vào các tài khoản định sẵn.
Các đối tượng lập tức rút sạch và cắt liên lạc.
Đối tượng lừa đảo thường hay nhắm tới.
Đó là những người già, người nghỉ hưu, phụ nữ, người ở nhà một mình.
Và những người này thì thường có sổ tài khoản tiết kiệm lớn.
Hậu quả của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Đang làm tạo ra một cái dư luận xã hội về ảnh hưởng tới cuộc sống của các gia đình của người bị hại.
Qua đó thì cũng làm gây mất phần an ninh trật tự đối với địa bàn một số địa phương.
Mà có cái đối tượng này.
Để mỗi người dân nâng cao cảnh giác.
Thời gian qua, lực lượng công an đã có những buổi tuyên truyền như thế này tới tận nhà dân.
Thông qua các hình thức này, người dân đã tự trang bị kiến thức của mình, tránh sập bẫy lừa đảo.
Toàn dân ở cái khu này và cái tổ này thì cũng nắm rất chắc về những đối tượng ấy, cũng được.
Được khu với lại phường người ta trao đổi cũng như là tuyên truyền.
Và bản thân tôi cũng rất là quan tâm cái việc ấy.
Và trong gia đình tôi thì bác gái cũng thế, mà có hai em với lại đứa con dâu cũng vậy.
Cũng được tuyên truyền, cũng được học tập cũng như là theo dõi qua những cái mạng truyền hình.
Những cái mạng trên truyền hình rồi đài báo các cái.
Thì rất là cảnh giác.

Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết.
điều đó vô tình tiết tay cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội
điều đó vô tình tiết tay cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội

khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản như trên
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần phải hết sức lưu ý.